Tỉnh Thanh Hóa có diện tích rừng gần 600.000 hectare, địa hình đồi núi phức tạp.
Hệ thống điện chủ yếu đi qua rừng phòng hộ và rừng trồng.
Vì vậy, việc bảo đảm an toàn hành lang lưới điện sẽ gặp nhiều khó khăn nếu không có sự phối hợp của người dân.
Gia đình bà Hà Thị Quang trồng cây ở trong khu vực an toàn hành lang lưới điện.
Khi cưa cây do thiếu cẩn trọng đã làm ảnh hưởng đến đường dây 35 kV, gây mất điện toàn bộ huyện Thường Xuân.
Sau sự cố, gia đình bà Quang đã bị xử phạt hành chính với số tiền 5 triệu đồng. Hay là nếu mà trồng cây bên phía ngoài đường dây thì. Tôi cũng biết gia đình nhà tôi là sai với chỗ không nên trồng cây dưới hành lang điện. Với lại nữa thì bây giờ không may nó xảy ra rủi ro như thế, mình sẽ rút kinh nghiệm lần sau là không trồng cây vào cái lưới dây điện, hành lang của điện nữa. Chưa nắm rõ về cái quy định của.
Pháp luật nên là vẫn là chủ quan vi phạm. Đấy, khi mà bị xử phạt, cái mức xử phạt như thế thì người dân cũng với nhiều người dân thì mới biết được.
Nên như thế này là cái công tác tuyên truyền cũng đang còn hạn chế.
Tôi tiếp tục nâng cao cái việc tuyên truyền đến bà con nhân dân.
Trong quá trình kiểm tra giả soát vật trở ngại trong phạm vi an toàn hành lang.
Chỉ tính từ đầu năm đến nay, Điện lực Thanh Hóa đã phải tiến hành phát quang hàng chục nghìn cây xanh có thể gây mất an toàn cho lưới điện.
Không được trồng cây phát triển nhanh trong hành lang lưới điện.
Nếu trồng cây thì nên trồng cây ngắn ngày.
Đối với cây cối ngoài hành lang của an toàn lưới điện.
Thì khi chặt tỉa phải phối hợp với ngành điện để cùng nhau thực hiện, tránh gây mất an toàn, gây tai nạn và sự cố lưới điện.
Hiện các điểm có cây trồng vi phạm hành lang an toàn trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa vẫn còn rất nhiều.
Tới đây ngành điện sẽ tiếp tục phối hợp với hệ thống chính quyền cơ sở.
Đặc biệt là người dân địa phương để triển khai phát dọn hành lang, bảo đảm an toàn cho đường dây trong mùa mưa bão.